Thế nhưng những năm gần đây, khi nhắc về vùng đất này, người ta nghĩ ngay đến những mùa cam chín ngọt từ đôi bàn tay người Mường chăm sóc.
Cứ mỗi năm qua đi, tại vùng núi xa xôi này lại xuất hiện thêm nhiều tỷ phú.
Họ là những người đã đánh thức vùng đất xứ Mường, tạo dựng những vườn cam bạt ngàn.
Một trong những người con xứ Mường đó là đồng chí Bùi Văn Liền, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Dũng Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình. Về xứ Mường vào vụ cam chín rộ, trong không khí xuân rộn ràng, thì tại góc sâu trong một vườn cam, đồng chí Chủ tịch xã Bùi Văn Liền vẫn như con ong.
Không phải là cơ duyên tự đến với người lãnh đạo xã Bùi Văn Liền, mà nó là cả một dự định, một ước mơ được anh ấp ủ từ tấm bé.
Khi chính mắt anh được nhìn thấy những vườn cam trĩu quả của nông trường Cao Phong kề bên.
Khao khát biến thửa đất cằn cỗi của gia đình mình thành vườn cây trĩu quả.
Anh quyết tâm thi đỗ và theo học chuyên ngành trồng trọt trường Đại học Nông nghiệp 1 và trở về áp dụng kiến thức cải tạo vùng đất quê mình.
Trồng cây có múi. Đây là hoạt động tuyên truyền thực hiện nghị quyết chuyển đổi cơ cấu cây trồng của xã Dũng Phong được Chủ tịch Liền cùng cán bộ nông nghiệp xã thực hiện tại các hộ gia đình nghèo nhất xã.
Sau những câu hỏi thăm thân tình thì phần lớn thời gian còn lại, Chủ tịch Liển tập trung cùng gia đình bàn cách xóa đói giảm nghèo.
Câu chuyện xóa đói giảm nghèo bằng giải pháp chuyển đổi cơ cấu cây trồng kéo dài từ trong nhà ra đến ngoài nương rẫy.
Trên từng thửa đất khô cằn mà những hộ gia đình nghèo đang sở hữu.
Mưa dầm thấm lâu, sau nhiều lần được Chủ tịch Liền giải thích, tuyên truyền về nghị quyết chuyển đổi cơ cấu cây trồng, giúp người dân xóa đói giảm nghèo.
Hôm nay, ông Sự quyết định đến tận vườn nhà Chủ tịch Liền để mắt thấy tai nghe.
Bây giờ là nhà 10 khẩu, tức là đội sổ cái xã Yên Phong này.
Thì anh liền vào tận nơi từng nhà một mà đi xem từng mảnh đất một.
Đất này cây nào phù hợp, bưởi, cam, quýt hoặc chuối hoặc nhãn.
Đấy, từng nào là anh liền đi sâu đi sát tận dân để mà biết được.
Chứ không phải là ở trên hội trường để mà nói suông ở trên đấy và ý kiến của trưởng xóm hoặc thế này kia đâu.
Và còn cả đi thử đất để hợp những cây gì, trồng những cây gì để cho nó có hiệu quả.
Hôm nay thì tôi sang thăm vườn cam là biết.
Cái giá cả thị trường tiêu thụ làm ăn từng năm từng tháng làm được như thế này.
Thì tôi chỉ biết là như này để tôi học hỏi.
Thì tôi còn đất là nhờ là anh ở đây là cùng cung cấp và đầu tư vốn để tôi thoát nghèo.
Những hộ dân mà anh Liền đến thường xuyên nhất, đó là những gia đình nghèo nhất bản.
Với cách anh làm, với lời anh nói, những người nghèo ở Dũng Phong luôn thấy nghị quyết.
Không phải là cái gì xa lạ mà nó rất cụ thể, gần gũi như chính cách anh Liền chia sẻ với họ.
Anh là một người rất là gần gũi ạ.
Cũng là cùng dân tộc Mường cho nên là khi mà nói chuyện, nó giao tiếp hoặc là chỉ dẫn các cái kỹ thuật thì cũng rất là gần gũi với mọi người.
Cho nên là nói rất là dễ hiểu ạ.
Anh ấy làm thì cũng học theo, thế là cũng rất là giúp cái kinh tế của mình, nhà mình nó được phát triển.
Thấy gia đình nhà anh phát triển được kinh tế nhiều như vậy thì cũng mong là gia đình mình cũng sẽ được phát triển được kinh tế tốt như vậy.
Ngày trước thì nhà tôi trồng mía thì kinh tế còn yếu.
Giờ thì nhờ xã tuyên truyền như anh Liễn rồi trưởng xóm tuyên truyền xuống bảo trồng cây có múi.
Thì nhà tôi xây dựng nhà khang trang rồi, bây giờ ấy có đủ tiện nghi trong nhà rồi.
Đồng chí luôn luôn xuống sát dân.
Và gần dân, chỉ đạo đến từng công tác.
Và hai nữa là đồng chí cũng truyền đạt kinh nghiệm của mình cho các hộ nghèo, những hộ chưa có kỹ thuật.
Qua đó thì những hộ dân mà được đồng chí Liển chuyển giao những kỹ thuật thì những hộ đó đã phát triển kinh tế vượt bậc.
Có nhiều nhà tỷ phú trong xã.
Sinh ra trên đất Mường, suốt nhiều năm dòng gắn bó với ruộng nương, nên anh hiểu được nỗi lòng của người nông dân nghèo quê mình.
Do đó, cùng với việc ban hành nghị quyết phù hợp với thực tiễn, thì những giải pháp cầm tay chỉ việc, hướng dẫn, đồng hành cùng người nghèo bằng những việc làm cụ thể.
Anh Bùi Văn Liền đã góp phần cùng Đảng ủy, chính quyền xã Dũng Phong chỉ đạo thực hiện thắng lợi nghị quyết chuyển đổi cơ cấu cây trồng gắn liền với xây dựng nông thôn mới về đích trước một năm.
Những ngày đầu đó thì tỷ lệ hộ nghèo ngày xây dựng nông thôn mới theo cái nghèo đa chiều thì chúng tôi cũng có trên 16% trong.